Thông tin. Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam nhận định, thị trường Mỹ và EU sẽ dần hạ nhiệt do nguồn cung toàn cầu với sản phẩm cá tra đang phục hồi và tiêu thụ giảm.
Mặt khác, thị trường Trung Quốc sẽ dẫn đầu tăng trưởng xuất khẩu cá tra năm sau.
8 tháng năm 2022, xuất khẩu cá tra của Việt Nam đạt trên 1,8 tỷ đô la Mỹ, tăng 81% so với cùng kỳ năm ngoái.
Giá trị xuất khẩu sang Trung Quốc cao hơn 37% so với tháng trước.
Thống kê không đầy đủ luôn cho thấy tỷ lệ phim điện ảnh thu được lợi nhuận sau khi phát hành luôn dưới 50% tổng số tác phẩm.
Ở giai đoạn căng thẳng vì dịch bệnh như hai năm 2020 và 2021, tỷ lệ này không thay đổi. Buồn cho năm nay khi mà phim Việt không đạt như kỳ vọng của các nhà sản xuất hoặc là các nhà phát hành hay cũng như các nhà chiếu phim. Từ giờ đến cuối năm thì số lượng phim Việt thì rất là hạn chế, có khoảng 3-4 phim thôi. Tuy
Nhiên thì hy vọng với sự xuất hiện của những phim có chất lượng tốt hơn, khán giả sẽ đến rạp và ủng hộ phim Việt nhiều hơn.
Không có công thức chung cho kết quả doanh thu thành công của tác phẩm điện ảnh khi ra rạp, đặc biệt càng không có công thức cho nội dung.
Do đó, chiến lược hiện nay của các nhà làm phim là giảm thiểu rủi ro tối đa bằng kế hoạch truyền thông dài hơi và bài bản.
Đồng thời giành được những thời gian phát hành vàng như dịp lễ Giáng sinh, Tết Nguyên đán, lễ 30 tháng 4.
Dĩ nhiên với số lượng phòng chiếu có hạn thì cuộc chiến giành thời gian vàng không hề đơn giản. Hằng rất là cảm ơn luôn luôn là truyền thông đem cái vấn đề này ra để mổ xẻ, bởi vì bản thân mình là người làm phim, mình nhìn thấy cái điều đấy mình cũng rất là buồn và lo lắng. Mình cũng rất là sợ rằng là bộ phim của mình khi mà ra cũng bị một cái phản ứng giống như vậy, thì thật sự ra là Hằng rất lo, Hằng rất là lo. Tuy nhiên khi mà tụi Hằng nghĩ lại và nghĩ lại là mình đã làm hết sức cho bộ phim của mình chưa, mình đã có một cái kịch bản mình ưng ý chưa, thì thật ra tụi Hằng.
Tụi Hằng đã cố gắng trong suốt 3 năm qua để có được một bộ phim tốt nhất rồi. Thì bây giờ Hằng chỉ mong thôi là khán giả đừng mất niềm tin vào phim Việt để mà tiếp tục cho phim Việt những cái cơ hội để đến xem, trải nghiệm và đâu đó maybe có thể rằng là khán giả sẽ tìm thấy cho mình một vài bộ phim ưng ý. Trước mắt, thị trường phim Việt kỳ vọng mùa chiếu Halloween sẽ làm nóng lại cuộc đua doanh thu sau mùa hè ảm đạm.
Danh sách 4 tác phẩm đinh thuộc dòng kinh dị giật gân của các nhà phát hành đang lần lượt ra mắt từ đây đến tháng 11.
Bao gồm phim 10 Lời nguyền trở lại, Cô gái từ quá khứ.
Từ Mẫu Thiên Linh Cái, Đảo Độc Đắc và phim Hạnh Phúc Máu.
Đánh giá chung của các nhà phát hành, chu kỳ downtrend của phim Việt sẽ còn kéo dài qua đến năm 2025.
sau đó mới dần phục hồi lại giai đoạn hai nghìn mười chín
Trong thời gian này, số lượng phim Việt ra rạp sẽ giảm đáng kể.
Song tính chọn lọc của thị trường về chất lượng nội dung sẽ rõ nét hơn.
Thưa quý vị, mới đây Ấn Độ cấm xuất khẩu gạo 5% tấm.
Khiến giá gạo bị đẩy lên cao.
Do tạm thời thiếu nguồn cung. Với việc đang là nước xuất khẩu gạo đứng thứ ba thế giới.
Các doanh nghiệp xuất khẩu gạo của Việt Nam đang có lợi thế cạnh tranh hơn so với Thái Lan.
Theo các doanh nghiệp, khi các nhà xuất khẩu Ấn Độ ngừng ký hợp đồng mới.
Bên mua đang cố gắng tìm kiếm nguồn thay thế từ Việt Nam hay Thái Lan.
Với mặt hàng gạo 5% tấm, Việt Nam đang có lợi thế cạnh tranh hơn so với Thái Lan.
Khi chúng ta chỉ đang chào bán với giá 395 USD một tấn, còn Thái Lan tới 430 USD một tấn. Ấn Độ mà họ cấm nhập gạo thì cái cung cầu nó thay đổi, thì lập tức giá gạo nó có khả năng là nó tăng.
vừa rồi là những thông tin trong chương trình thành phố hôm nay cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi
còn bây giờ giang thái xin kính chào và hẹn gặp lại